Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai kế hoạch năm 2020.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đánh giá cao kết quả hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội Hà Nội trong năm 2019.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, trong năm 2020, các đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cần chú trọng làm tốt công tác tổng hợp.
Đầy đủ các kiến nghị của cử tri, xử lý, giải quyết rứt điểm đơn thư khiếu nại.
Đồng thời tiếp tục công khai hoạt động tiếp dân, thông tin về đơn thư của nhân dân.
Để tránh sự trồng chéo trong giải quyết, tăng cường ứng dụng công nghệ, đẩy mạnh chính quyền điện tử.
Để giảm bớt áp lực cho cán bộ trong giải quyết công việc.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đề nghị các đại biểu Quốc hội thành phố làm tốt hơn nữa trách nhiệm người đại diện cho ý chí.
Nguyện vọng của nhân dân, tiếp tục nâng cao trình độ chuyên môn, chất lượng tham gia đóng góp xây dựng luật.
Nâng cao chất lượng công tác giám sát và thực hiện kết luận giám sát của Quốc hội.